Trên cả nước trong ngày hôm nay vẫn là khu vực phía Nam. Trong tối và đêm nay mưa tạm ngớt, lúc này trời khá là mát mẻ. Sang ngày mai, thời tiết ở Nam Bộ và Tây Nguyên trời nắng ráo trong khoảng thời gian từ sáng đến 13 giờ chiều.
Sau mười 4 giờ mây đối lưu phát triển gây mưa rông trở lại.
Tại các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng, Bình Phước, Bạc Liêu cũng như Cà Mau sẽ có mưa sớm và lượng lớn từ 10 ba mươi mm.
Đến 16 giờ chiều thì mưa sẽ mở rộng ra toàn Tây Nguyên và Nam Bộ.
Những cơn mưa rông này còn có khả năng kéo dài sau mười chín giờ.
Do mưa xuất hiện sớm nên mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên giảm.
Chỉ còn 28 ba mươi độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, khu vực miền Tây nhiệt độ chỉ từ 30 đến 32 độ.
Với miền Đông, nhiệt độ duy trì trong khoảng 32 ba mươi ba độ, trời mát mẻ cả ngày.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió bắc đến tây bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ 29 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 4, nhiệt độ 28 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.